Nguy cơ dịch bệnh là điều rất dễ xảy ra sau mưa lũ bởi nhiều yếu tố như là dinh dưỡng thiếu, đặc biệt là vấn đề môi trường.
Người dân có thể mắc các bệnh về da, tiêu hóa, hô hấp, nhưng trong đó cần lưu ý các dịch bệnh do muỗi truyền.
Nhất là khi sốt xuất huyết vẫn đang gia tăng ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Hơn 2 tuần mưa lũ lịch sử càn quét miền Trung nước ta, mưa lũ đã gây ngập lụt.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người dân và gây ô nhiễm môi trường, tăng nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Sau lũ lụt, môi trường ẩm ướt, các mầm bệnh như vi khuẩn, virus, ký sinh trùng có cơ hội sinh sôi nảy nở.
Bệnh dịch do muỗi truyền cũng sẽ quay trở lại ngay khi nước rút.
Các dịch bệnh thường gặp gồm sốt rét, viêm não Nhật Bản, đặc biệt là sốt xuất huyết.
Ở cái thời điểm này với cái nhiệt độ và môi trường ẩm như vậy thì rất dễ cho muỗi phát triển.
Và nếu như mà có dịch sốt xuất huyết thì rất dễ bùng phát.
Khu vực ngập lụt này thì lại càng thuận lợi hơn bởi vì có rất nhiều các cái ổ nước đọng.
Cũng như là các cái dụng cụ chứa nước mưa rồi nước lũ mà nếu như mà chúng ta không xử lý triệt để thì đấy chính là cái nơi sinh sản phát triển của muỗi.
Bên cạnh công tác khắc phục hậu quả sau bão lũ thì song song với đó là làm sạch môi trường.
Nước rút đến đâu làm sạch đến đấy.
Chủ động các biện pháp diệt long quăng bọ gậy vẫn là hữu hiệu nhất, ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết.
Cơ quan chính quyền và các tổ chức phải hỗ trợ để làm sao giúp cho người dân có đảm bảo nước sạch để sử dụng.
Khi mà nước rút thì chúng ta sẽ phải vệ sinh sạch sẽ môi trường để đảm bảo cho môi trường không tạo điều kiện thuận lợi cho các cái mầm bệnh, đặc biệt là sốt xuất huyết.
Người dân cũng cần tự chủ động các biện pháp ngăn mũi đốt, bảo đảm vệ sinh môi trường xung quanh, các ao hồ kênh rạch để ngăn chặn ấu trùng muỗi phát triển.